Được xác định là một trong sáu nhiệm vụ và giải pháp chủ yếu cho việc đẩy mạnh cơ cấu lại nền kinh tế, gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng, nâng cao năng suất, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Mối liên kết vùng được cho rằng sẽ tạo ra nhiều lợi thế, song thực tế với các vùng đã tồn tại nhiều năm như vùng thủ đô, vùng đô thị thành phố Hồ Chí Minh hay vùng Đông Nam Bộ, hiệu quả còn chưa thấy rõ.
Vậy cần làm những gì, làm như thế nào để khai thác hiệu quả từ mô hình vùng trong quản lý đô thị?
Đô thị Việt Nam phát triển rất nhanh về số lượng, nhưng vô số những hệ lụy, vướng mắc phát sinh từ quá trình đô thị hóa dù được tiên lượng trước nhưng vẫn chưa được xử lý, ngăn chặn một cách hiệu quả.
Các chính quyền đô thị phải chạy theo các vấn đề từ giao thông, cấp thoát nước, môi trường, dân cư, xây dựng, quản lý vận hành chung cư.
Quản lý đô thị khác với quản lý nông thôn, chính quyền đô thị khác với chính quyền nông thôn.
Kết cấu hạ tầng khác, quản lý dân cư.
Trật tự an ninh khác, quản lý về bảo vệ môi trường cũng phải khác.
Nhưng hiện giờ, mô hình quản lý, tổ chức chính quyền đang đồng đều như nhau.
Kinh nghiệm, kiến thức, tri thức về quản lý đô thị còn hạn chế.
Chúng ta cần phải có cái cách quản lý về chính quyền đô thị.
Vì quản lý, ta gọi chúng ta là quản lý nhà nước, quản lý xã hội.
Ở các thành phố như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh hoàn toàn khác với quản lý.
Ở những vùng nông thôn như là ở trên các vùng miền núi hay là vùng nông thôn khác.
Chúng ta hiện nay lại không có phân biệt cái quản lý đô thị hay quản lý nông thôn hay quản lý các cái vùng khác.
Như thế cái cơ cấu hành chính về quản lý của chúng ta, chức năng nhiệm vụ của chính quyền nó hoàn toàn như nhau.
Tôi cho rằng là nó phải thay đổi.
Công cụ quản lý nó thay đổi, phải khác nhau.
Vì khi mà công cụ quản lý.
Thay đổi khác nhau thì năng lực quản lý và kỹ năng quản lý khác nhau.
Khi điều động cán bộ quản lý từ khu vực nông thôn về khu vực thành thị.
Hay khi một khu vực được đô thị hóa phải trang bị cho cán bộ những kỹ năng và công cụ cần thiết.
Việc tổ chức các lớp tập huấn về pháp luật vẫn được tổ chức khá đều ở các địa phương.
Tuy nhiên, cách thức và thời lượng là chưa đủ để giúp cán bộ có được kỹ năng cần thiết.
Nhiều chuyên gia cho rằng việc xây dựng mô hình chính quyền đô thị.
Chính quyền ở các thành phố cần phải có những khác biệt.
Không thể giống như khu vực nông thôn. Cho nên khi mà đô thị xảy ra một cái sự cố, tôi lấy sự cố, ví dụ như sự cố của nhà máy Rạng Đông vừa qua, thì lập tức là gì, chính quyền.
Địa phương khá là lúng túng về cách thức xử lý vấn đề nó như thế nào. Cái này là gì ạ? Cái này chứng tỏ rằng là cái kỹ năng, cái kinh nghiệm, kiến thức về quản lý đô thị là nó vẫn còn rất là bất cập. Và đây tôi cho rằng là một cái vấn đề cực kỳ quan trọng. Đô thị của ta không chỉ gặp vấn đề với
Đô thị không ra đô thị với quy mô quá nhỏ, quá phụ thuộc vào ngân sách nhà nước.
Mà còn gặp vấn đề ở các siêu đô thị với năng lực cũng như mô hình quản lý chưa theo kịp thực tế.
Cho nên bây giờ là chúng ta cứ đổ xô vào mấy cái đô thị lớn.
Tôi tán thành cái nói là bây giờ một cái đô thị mà cứ thành những cái đô thị lớn.
Siêu đô thị thì không biết rằng là giao thông vận tải, an ninh trật tự.
Rồi các cái bảo vệ môi trường sẽ tính thế nào?
Người thế giới người ta đã tính rồi là quy mô nó bao nhiêu là vừa.
Có đô thị vệ tinh thế nào?
Thì cái chuyện này là cái yếu.
Thật sự thì ở Việt Nam có một đặc điểm.
Là chỗ nào đô thị nào cũng có quy hoạch hết.
Nhưng không làm theo quy hoạch.
Và không có cái nơi nào tôi nghĩ thế giới mà quy hoạch.
Cứ năm nay sửa mai sửa, sửa liên tục cả.
Cứ sửa học quy hoạch xong lại sửa.
Có khi doanh nghiệp có ý kiến khác là sửa, nhà nước sửa theo.
Thì đây là cái mà.
Mà tính tự phát rất cao.
Đô thị của Việt Nam đang đi theo xu hướng đô thị nén với tính biểu trưng là các cao ốc.
Về lý thuyết, đô thị nén với mật độ xây dựng, hệ số sử dụng đất cao, khoảng cách đi lại ngắn.
Hệ thống giao thông công cộng hiệu quả là phương án tối ưu trong việc giảm diện tích đất sử dụng.
Phát triển công năng theo chiều cao, đưa nhiều hoạt động tích hợp trong một công trình đa chức năng.
Nhưng cái nén trong đô thị đang thiếu kiểm soát nên nén mà chưa hiệu quả, nhiều hệ lụy.
Ở Việt Nam hiện nay cũng như là nhiều nơi trên thế giới đang có một quan điểm, đó là chúng ta phải tạo ra các đô thị nén.
Ví dụ như hai cái ví dụ mà quý vị trong báo cáo có đưa ra đó là Hàn Quốc và Trung Quốc.
Thì họ đều đi theo con đường là đô thị nén.
Tức là build up và tăng cái mật độ, làm cho cái density của khu vực đô thị nó tăng lên.
Và khi đó thì nó tạo ra cái hiệu quả.
Thì chúng ta cũng có thể hình dung được tại sao nó lại.
Có cái quan điểm này.
Thứ nhất đó là cái lợi ích lớn nhất nó đến từ việc là tăng được năng suất.
Tạo được cái sự tiếp cận đối với công ăn việc làm và dịch vụ tốt hơn.
Nó tạo được các cái cơ hội để tạo ra cái khoảng xanh cho đô thị.
Vì khi chúng ta nén lại chúng ta sẽ có các cái diện tích khác.
Có điều kiện để tăng cái hiệu quả sử dụng về năng lượng.
Tạo ra được các cái.
Cơ sở hạ tầng để giảm bớt ô nhiễm, vân vân.
Nhưng cái vấn đề lớn nhất của nó tạo ra đó là ô nhiễm môi trường.
Đó là nó tạo ra tắc nghẽn về cơ sở hạ tầng.
Nó tạo ra quá tải về dịch vụ công.
Ví dụ như bệnh viện, ví dụ như là trường học.
Năng lực của chính quyền trong quản lý đô thị thể hiện ở chỗ cân nhắc để cân đối giữa lợi ích và chi phí, hệ quả.
Tiến sĩ Vũ Thành Tự Anh cho rằng.
Nhiều khi chúng ta giả định một cách quá đơn giản là cứ tăng được mật độ.
Tăng hiệu quả.
Việc tạo ra các đô thị nén và tăng mật độ dân cư của đô thị là phương án chọn tốt.
Nhưng phải có sự cân đối với cơ sở hạ tầng.
Nếu không thì sẽ chỉ tạo ra các đô thị hỗn loạn, quá tải.
Mặt khác, nếu không giải quyết được bài toán kinh tế của nông thôn.
Thì quá trình đô thị hóa này sẽ chịu sức ép của dòng người mưu sinh từ khu vực nông thôn.
Tìm công ăn việc làm, tìm cuộc sống tốt hơn.
Dòng dịch chuyển mang tính tự nhiên này làm gia tăng áp lực cho các đô thị.
Vốn đã đang tắc nghẽn mà thiếu nguồn lực.
Vùng và mối liên kết các vùng đã được nói đến rất nhiều.
Ai cũng thấy rằng cần phải có liên kết giữa các vùng để tạo ra sức mạnh tổng hợp.
Không cạnh tranh mà bổ sung cho nhau và tận dụng được lợi thế của nhau.
Thế nhưng từ lý thuyết đến thực tiễn quả là một chặng đường quá dài.
Còn thiếu nhiều điều kiện để thực sự phát huy lợi thế của toàn vùng.
Cũng như làm cho ưu thế, lợi thế cạnh tranh của các địa phương trong vùng trở nên nổi trội, rõ nét hơn.
Theo đánh giá của nhiều chuyên gia, có vô số các thể chế liên quan đến liên kết vùng.
Nhưng vì không có thẩm quyền đối với hai vấn đề.
Một là quy hoạch, hai là tài khóa, nên liên kết vùng trở nên vô hiệu.
Do vậy, để phát huy những ưu thế của vùng.
Cần có những cơ chế để liên kết vùng, điều phối vùng và thậm chí là quản trị vùng có tác dụng.
Các vùng kinh tế trọng điểm chưa thực sự phát huy vai trò đầu tàu.
Thiếu tác dụng lan tỏa, hiệu quả đầu tư chưa vượt trội.
Các vùng khó khăn phát triển thiếu bền vững, khoảng cách giữa các vùng chưa được thu hẹp.
Liên kết vùng còn rất yếu, nhất là giữa các tỉnh và thành phố.
Tư duy nhiệm kỳ, cục bộ địa phương cũng gây nên những ảnh hưởng.
Trong khi đó, liên kết vùng quá lỏng lẻo.
Chủ trương có nhưng thực ra mạnh ai nấy làm, địa phương nào cũng muốn thành thành phố.
Hiện nay chúng ta chưa nhìn thấy.
Cái cơ chế hợp lý để làm điều đó.
Mà nếu như không có một chính quyền vùng.
Thì có lẽ không thể làm được việc đó.
Nên có thiết lập những.
Nhất định ở mức độ nào đó có chính quyền của vùng.
Ở đó họ có chỉ là ngân sách riêng.
Họ có chức năng nhiệm vụ riêng phù hợp với từng vùng.
Chứ còn nếu như chúng ta thành lập những cái hội đồng mang tính chất tư vấn.
Nó không phải ràng buộc bởi mặt pháp lý.
Không có thẩm quyền và quyền lực.
Không có ngân sách.
Thì tôi nghĩ rằng là khả năng mà điều phối sự kết nối này cho đến nay chắc vẫn như thế.
Cho nên rất cần thiết phải có sự thay đổi.
Có những hình thức về mặt chính quyền vùng ở mức nhất định để điều phối.
Nếu như mà vùng không có một thiết chế mà nó có quyền lực về tài khóa.
Và quyền lực về.

Thì tất cả các thiết chế vùng dù có hay ho đến đâu trên giấy tờ.
Nó cũng là con hổ, hổ giấy.
Vấn đề phát triển vùng, vấn đề cực tăng trưởng.
Những vấn đề này đã được thành phố Hồ Chí Minh, khu vực Đông Nam Bộ.
Tính đến từ thập niên 90 của thế kỷ 20.
Vấn đề liên kết vùng, vấn đề phân bố nguồn lực.
Nhiều nội dung đã được đưa vào nghị quyết của chính phủ nhưng chưa thực hiện được.
Trên lý thuyết thì.
Có quy hoạch phát triển các chuỗi đô thị, tức là metropolitan.
Như vùng đô thị Hà Nội, vùng đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng trên thực tế không gắn kết theo quy hoạch.
Tôi ví dụ tháng 12 năm 2013.
Thủ tướng đã quyết định điều chỉnh quy hoạch vùng đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Đến 2030 và tầm nhìn năm 50 trong có 8 tỉnh.
Thì như vậy ở đây nó có 17 đô thị.
Theo quy hoạch vùng này.
Hệ thống đô thị được nối kết bởi giao thông.
trong giai đoạn này quy hoạch giao thông riêng đường cao tốc giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Là 560 km chiều dài đường cao tốc để gắn kết cả kinh tế.
Cả đô thị của hệ thống đô thị này.
Nhưng cho tới nay làm được 92 km.
Như vậy các đô thị không liên kết được với nhau.
Quy hoạch và chính sách có hết nhưng không thực hiện được.
Tiến sĩ Trần Du Lịch phân tích từ kinh nghiệm của nước ngoài về phát triển đô thị.
Theo đó, yếu tố giao thông kết nối các đô thị với nhau.
Các vùng đô thị, các khu kinh tế là điều kiện tiên quyết.
Ở Honolulu có đô thị bỏ hoang gần chục năm.
Nhưng khi chính quyền làm con đường sắt nối từ trung tâm tới đó.
Là 5 năm sau đã lấp đầy.
Trong khi đó, quy hoạch phía Nam cách đây 10 năm làm đô thị Nhơn Trạch của Đồng Nai.
Đô thị này muốn phát triển phải có điều kiện có cầu bắc qua sông Sài Gòn.
Cát Lái là hình thành đô thị, nhưng đến giờ cầu vẫn chưa có.
Từ 20-30 năm trước, từ bắt đầu như thành phố Hồ Chí Minh.
Từ đầu thập niên 90 đã đặt một cái hướng rất rõ.
Tức là phát triển đa trung tâm.
Chứ không phải là hướng tâm, không dồn lại một chỗ.
Nhưng mà trên thân thực thi nó lại hướng tâm.
Thì nó có nhiều nguyên nhân.
Hay là ví dụ như là vấn đề ta đã xây dựng là vùng đô thị.
Có nghĩa là chuỗi đô thị. Tôi ví dụ thành phố Hồ Chí Minh và vùng đô thị.
Là trên cái địa bàn vùng đô thị Thành phố Hồ Chí Minh.
Nó nằm trên địa bàn 8 tỉnh, trên một cái bán kính khoảng 100 cây số.
Thì nó hình thành 17 cái đô thị mà nó liên kết với nhau bằng hệ thống giao thông.
Và nó xử lý chung vấn đề phát triển sản xuất ở đâu.
Vấn đề là môi trường thế nào, vấn đề giao thông thế nào.
Vấn đề nguồn nhân lực thế nào là những cái đó nó hài hòa.
Thì những cái bài toán như vậy là đang đặt ra.
Và chính vì vậy nó mới nâng cái chất lượng đô thị và nó mới giảm cái ô nhiễm.
Đánh giá về vùng Đông Nam Bộ, tiến sĩ Trần Đình Thiên cho rằng.
Vẫn là phát triển từng tỉnh, tầm nhìn tỉnh ta chi phối.
Chưa rõ tư duy phát triển vùng, không có cơ chế chính sách phát triển vùng.
Thiếu hệ thống liên kết phát triển vùng được coi là một trong những cản trở.
Phát triển lớn nhất hiện nay đối với vùng Đông Nam Bộ.
Nguyên nhân của tình trạng này là do tư duy phát triển vùng.
Vẫn bị chi phối bởi tư duy dàn hàng ngang, chia đều.
Vùng Đông Nam Bộ cũng có cơ chế, chính sách vận hành giống như các vùng khác trong cả nước.
Thực tế cho thấy tất cả các vùng đều vận dụng mô hình phát triển.
Gần như theo cùng một hướng về cơ cấu kinh tế.
Do vậy, làm thế nào để có một cơ quan quản lý vùng có quyền lực?
Và hoạt động hiệu quả vẫn là câu hỏi lớn.
để khai thác hiệu quả mối liên kết vùng trong quản lý đô thị
cũng như phát triển kinh tế xã hội
cần phải thay đổi tư duy phát triển vùng đổi mới về thể chế
Để khai thác hiệu quả mối liên kết vùng trong quản lý đô thị cũng như phát triển kinh tế xã hội, cần phải thay đổi tư duy phát triển vùng, đổi mới về thể chế.
Với những quy định đang có, chưa thể có hội đồng vùng.
Chưa đưa ra được khái niệm đối với việc tổ chức quản lý hoạt động theo vùng.
Cũng cần làm rõ mối quan hệ giữa phát triển kinh tế vùng.
Liên kết vùng với quá trình phân công, phân cấp giữa trung ương và địa phương.
Từ đó phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế của từng vùng, từng địa phương.